Để bảo đảm cung cấp điện ổn định trong dịp nghỉ lễ và mùa nắng nóng, đội truyền tải điện 2.
Truyền tải điện Hà Nội hiện đang gấp rút kiểm tra, sửa chữa và xóa phụ lục tồn tại trên lưới.
Mùa nắng nóng năm 2019 được dự báo sẽ diễn ra sớm và kéo dài, xuất hiện nhiều hình thái.
Thời tiết cực đoan, chủ động đối phó với tình hình được dự báo, Tổng công ty Truyền tải điện.
Quốc gia đã lên kế hoạch cho việc tăng cao 20%, trong đó đặc biệt tại các tuyến đường dây.
Cung cấp điện cho các vùng kinh tế, chính trị trọng điểm như Hà Nội và các tỉnh phụ cận.
Thành phố Hồ Chí Minh. Đây là vị trí cột 1A tại xã Vân Hà, huyện Đông Anh.
Thành phố Hà Nội thuộc tuyến đường dây Đông Anh Long Biên trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4.
Và mùng 1 tháng 5, những người thợ đường dây thuộc đội truyền tải điện 2 đang tập trung cao độ.
Để thay bát sứ néo bị vỡ.
Theo kế hoạch của chương trình định kỳ hàng quý, hàng tháng là sẽ đăng ký để các khiếm khuyết để sửa chữa, gồm như là thay sứ néo, thay sứ này, các vị trí sứ đỡ, sứ néo và lau vệ sinh cách điện, rồi kiểm tra dây nối đất, không phải kiểu đường dây này còn nhiều đường dây khác nữa, để đảm bảo sửa chữa toàn bộ các khiếm khuyết để cung cấp điện an toàn và liên tục cho ngày lễ 30 tháng 4. Còn tại trạm biến áp 500 kV, một trong những trạm lớn nhất của miền Bắc cung cấp phụ tải cho các tỉnh Hưng Yên,
Bắc Giang, Bắc Ninh và thủ đô Hà Nội. Nếu như năm 2018, sản lượng điện qua trạm đạt hơn 1,3 tỷ kwh.
Thì từ ngày 1 tháng 1 năm 2019, sau khi lắp thêm một máy biến áp có công suất 900 MVA.
Thì chỉ trong 3 tháng đầu năm 2019, sản lượng qua trạm đã lên đến 1,3 tỷ kwh, tăng 73% so với cùng kỳ năm 2018.
Và trong mùa nắng nóng này, sản lượng điện qua trạm còn có thể tăng cao hơn nữa.
Và theo dự báo có thể tăng từ 80 đến 90% so với cùng kỳ.
Trạm 500 Đông Anh đã thực hiện một số giải pháp.
Cụ thể như là một số các máy biến áp có khả năng sẽ quá tải thì thực hiện bằng giải pháp làm mát cưỡng bức bằng nước cho máy biến áp.
Ngoài ra thì còn phối hợp các chính quyền địa phương, công an địa phương quay để đảm bảo an ninh trật tự cho khu vực của trạm.
Rồi công tác phòng cháy chữa cháy thì được duy trì hàng tuần, hàng tháng và sẵn sàng ứng trực và đảm bảo tin cậy khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Cùng với việc sẵn sàng ứng trực, công tác phối hợp kiểm tra giám sát của các trạm.
Đường dây cũng đã được các đơn vị thực hiện thường xuyên nhằm sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 và mùa nắng nóng năm 2024.